Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Báo Nhân dân, Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã cùng tổ chức gặp mặt đại biểu thương binh, bệnh binh và gia đình liệt sĩ tiêu biểu.
Nhân kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Tham dự có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trung tướng Đặng Quân Thụy, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyên Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam, nguyên Tư lệnh Mặt trận Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, tổ chức trung ương và thành phố Hà Nội.
Cùng 238 đại biểu là người có công tiêu biểu đã đến tham dự buổi gặp mặt.
Đây là chương trình tri ân thể hiện sự chăm lo sâu sắc của Đảng, Nhà nước, các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội cùng đồng bào chiến sĩ cả nước đối với người có công.
Với cách mạng nói chung và người có công trong cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc Tổ quốc nói riêng.
Trong thời gian qua, đã có gần 2.000 liệt sĩ được xác nhận và trao bằng Tổ quốc ghi công.
2.600 hồ sơ xác nhận thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Phần đầu đến năm 2020, giải quyết căn bản hồ sơ tồn đọng sau chiến tranh.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân không bao giờ quên công lao.
Của đồng bào cán bộ, chiến sĩ đã chiến đấu hy sinh để giành thắng lợi trong cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc.
Đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Mặt trận Tổ quốc, đoàn thể các cấp cần tiếp tục quan tâm.
Thực hiện tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa, rà soát lại từng trường hợp cụ thể để bảo đảm tất cả người có công.
Được thụ hưởng đầy đủ các chế độ ưu đãi theo quy định của pháp luật.
Tạo điều kiện để các đồng chí thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công tích cực tham gia các hoạt động xã hội.
Phát triển kinh tế, góp phần ổn định nâng cao đời sống cho gia đình người có công.